Thưa quý vị, hôm nay mùng 2 tháng 9, kỷ niệm 77 năm ngày Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Những ngày này, mỗi người dân Việt Nam đều cảm thấy tự hào, xúc động, trân trọng những ngày tháng lịch sử hào hùng.
Những thành quả cách mạng to lớn của toàn dân tộc dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Từ sáng sớm ngày hôm nay, rất nhiều người dân trên khắp mọi miền đất nước và du khách nước ngoài.
Đã trở về quảng trường Ba Đình lịch sử, nơi lắng hồn núi sông nghìn năm để cùng chứng kiến nghi lễ chào cờ.
Và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, thể hiện tấm lòng biết ơn với vị cha già dân tộc.
Người đã dành cả cuộc đời mình để mang lại tự do, hạnh phúc về cho nhân dân.
Đoàn tiêu binh khởi hành từ phía sau Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, trang nghiêm diễu binh theo đội hình từ bên phải Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh ra trước cột cờ trong tiếng quân nhạc hào hùng của hành khúc Tiến bước dưới quân kỳ. Rất xúc động. Thực ra là năm nào gia đình nhà.

đoàn tiêu binh khởi hành từ phía sông
Các trò chơi lễ hội. Trong sáng ngày 2 tháng 9, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Điện Biên.
Cũng đã tổ chức chương trình nghệ thuật và nhiều trò chơi truyền thống cho người dân tham gia.
Qua đó nhằm bảo tồn giá trị truyền thống, gắn chặt thêm tinh thần đoàn kết của các đồng bào dân tộc tỉnh Điện Biên.
Ngoài các hoạt động trên, trong ngày mùng 1 và ngày mùng 2 tháng 9, ngành du lịch của tỉnh Điện Biên đã mở cửa miễn phí.
Tham quan tại các điểm di tích lịch sử trên địa bàn tỉnh và bảo tàng chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Để bà con và du khách được tìm hiểu về văn hóa lịch sử hào hùng của dân tộc.
Tối qua tại khu phố cổ Hà Nội, Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm tổ chức lễ hội Trung thu phố cổ năm 2000.
Lễ hội được bắt đầu từ ngày 1 tháng 9 và kết thúc vào ngày 10 tháng 9, tức là từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 15 tháng 8 âm lịch.
Từ chợ Trung thu truyền thống.
Hàng Mã, khu vực chợ truyền thống Đồng Xuân kết hợp với tuyến phố đi bộ Hàng Đào, Hàng Giấy.
Không gian bích họa phố Phùng Hưng, không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận.
Dịp Tết Trung thu năm nay, sau 2 năm bị gián đoạn bởi dịch bệnh Covid-19, quận Hoàn Kiếm tổ chức nhiều hoạt động phong phú hấp dẫn như.
Tổ chức các gian hàng, quầy hàng trưng bày, giới thiệu và bán các sản phẩm phục vụ trung thu, đồ chơi thiếu nhi.
Biểu diễn văn hóa nghệ thuật, trò chơi dân gian. Đặc biệt, đêm hội Trung thu phố cổ với các hoạt động thi bày mâm cỗ.
Thi rước đèn đêm trăng của thiếu nhi 18 phường trên địa bàn quận, hoạt động tương tác với nghệ nhân thợ thủ công.
Hướng dẫn làm đồ chơi trung thu truyền thống như làm ông tiến sĩ, ông đánh gậy, đèn ông sao, đèn con giống, đèn kéo quân.
Mặt nạ bồi, làm diều, biểu diễn múa rối cạn, biểu diễn thời trang trẻ em.
Dịp này, ban tổ chức cũng trao quà trung thu cho các cháu có hoàn cảnh khó khăn và động viên thiếu nhi tham gia hoạt động văn hóa nghệ thuật trong lễ hội.
Cứ đến dịp rằm tháng 8 hàng năm, Tuyên Quang lại trở nên rực rỡ hơn với những ánh đèn lung linh sắc màu từ những mô hình trung thu khổng lồ.
Diễu hành trên từng con phố của thủ đô kháng chiến. Để đảm bảo cho nhân dân và du khách thập phương yên tâm vui mùa lễ hội.
Công an tỉnh Tuyên Quang đã tăng cường lực lượng, triển khai các phương án sẵn sàng đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối an toàn lễ hội Thành Tuyên năm 2024.
Với mục tiêu đảm bảo an toàn cao nhất về an ninh trật tự, Công an thành phố Tuyên Quang đã huy động 100% quân số.
Phối hợp với lực lượng cán bộ chiến sĩ tăng cường từ các đơn vị nghiệp vụ, tập trung lực lượng, phương tiện, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Chủ động xây dựng các phương án xử lý triệt để các tình huống có thể phát sinh trong thời gian tổ chức lễ hội.
Mặc dù chính thức diễn ra từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 4 tháng 9 năm 2022, tức ngày mùng 8 ngày mùng 9 tháng 8 âm lịch năm Nhâm Dần.
Nhưng trong những ngày này, trên khắp các tuyến đường thành phố Tuyên Quang, người dân có thể cảm nhận được không khí sôi động ấm áp của mùa Trung thu khắp mọi nơi.
Theo kế hoạch, trong những ngày diễn ra lễ hội Thành Tuyên, rước đèn Trung thu, công an các phường phân công cán bộ chiến sĩ chốt chặn.
Tại các địa bàn phức tạp, đảm bảo an toàn giao thông cho nhân dân.
Lực lượng công an được huy động đến mức tối đa, vừa đảm bảo an toàn giao thông, vừa phòng chống tội phạm lợi dụng trộm cắp, móc túi, cướp giật tài sản.
Thưa quý vị, Hội nghị thượng đỉnh Cảnh sát Liên Hợp Quốc lần thứ ba UNCOS diễn ra tại thành phố New York của Mỹ từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 3 tháng 9 năm 2000.
Đoàn đại biểu Việt Nam tham dự hội nghị do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đây là lần thứ ba Bộ Công an Việt Nam tham gia hội nghị cảnh sát quốc tế tại Liên Hợp Quốc, hai hội nghị trước đây vào các năm 2016 và 2017.
Tư lệnh Cảnh sát quốc gia các nước thành viên Liên Hợp Quốc đã thảo luận về cách ứng phó với các thách thức đối với hòa bình, an ninh và phát triển bền vững trong bối cảnh hiện nay.
Tăng cường cam kết đóng góp sĩ quan cảnh sát tham gia các hoạt động.
Gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc trên thế giới trong khuôn khổ sáng kiến hành động vì gìn giữ hòa bình, chương trình nghị sự 2030 và các mục tiêu phát triển bền vững.
Bộ Công an Việt Nam đã có bài phát biểu tại diễn đàn của Liên Hợp Quốc về những nội dung trọng tâm đặt ra trong thời gian tới và gửi tới Liên Hợp Quốc thông điệp Việt Nam sẵn sàng tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình quốc tế.
Đây là một cái hội nghị lớn về lực lượng cảnh sát do Liên Hợp Quốc tổ chức.
Và đây cũng là cơ hội để.
Tư lệnh cảnh sát các nước trên thế giới hội thảo bàn luận các cái giải pháp đối với những thách thức về cái hòa bình, an ninh và phát triển bền vững trong cái tình hình hiện nay và sắp tới.
Bộ Công an Việt Nam đã và đang rất tích cực chuẩn bị để gửi các sĩ quan tham gia gìn giữ hòa bình trên thế giới.
Và đây cũng là cơ hội tốt để chúng ta.
Đóng góp và tham gia với Liên Hợp Quốc, cũng như trao đổi và học tập kinh nghiệm của các cái đối tác đã có kinh nghiệm trong cái lĩnh vực này.
Việc cử lực lượng tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc là một nhiệm vụ quan trọng, góp phần thực hiện các cam kết, trách nhiệm của nhà nước Việt Nam với cộng đồng quốc tế về bảo vệ an ninh trên thế giới.
Trên cơ sở triển khai thực hiện đề án Công an Nhân dân Việt Nam tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc giai đoạn 2014-2020 và những năm tiếp theo.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, tôi nhiệt liệt biểu dương, đánh giá cao những kết quả ban đầu đáng khích lệ của lực lượng Công an Nhân dân trong việc triển khai tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc thời gian qua.
Lực lượng tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hiệp Quốc của Việt Nam nói chung, của lực lượng công an nhân dân nói riêng sẽ phát huy những kết quả, những thành tích đã đạt được trong thời gian qua.
Tiếp tục nỗ lực phấn đấu vượt qua mọi khó khăn thách thức, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ.
Hòa bình, đáp ứng yêu cầu của Liên Hợp Quốc, kỳ vọng của đất nước và của nhân dân, xứng đáng là thành phần của lực lượng mũ nồi xanh của Liên Hợp Quốc.
Bộ Công an đã có 8 sĩ quan được Liên Hợp Quốc kiểm tra và đạt các yêu cầu về tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình.
Trong đó có 4 sĩ quan được Liên Hợp Quốc lựa chọn tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình tại trụ sở Liên Hợp Quốc và phái bộ Nam Sudan trong năm 2022.
Đây là những sĩ quan công an nhân dân đầu tiên tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Nên hiện Bộ Công an đang tăng cường công tác hỗ trợ huấn luyện tiền triển khai cho các ứng viên.
Đồng thời đề nghị Liên Hợp Quốc cử chuyên gia, cố vấn chuyên trách sang hỗ trợ huấn luyện cho sĩ quan Việt Nam cũng như hỗ trợ các trang thiết bị, tài liệu huấn luyện.
Nhân dịp mùng 2 tháng 9 năm nay, công an các địa phương đã tổ chức lễ công bố quyết định đặc xá năm 2022 của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Cho các phạm nhân đủ điều kiện tiêu chuẩn theo quy định đang chấp hành án phạt tù tại các trại giam trên cả nước.
Tại tỉnh Hậu Giang, đợt này có hai phạm nhân đang chấp hành án phạt tù tại trại tạm giam công an tỉnh được đặc xá.
Tại buổi công bố quyết định, Đại tá Phan Văn Giữ, Phó Giám đốc Công an tỉnh Hậu Giang mong muốn các phạm nhân được đặc xá đợt này nhận thức được những lỗi lầm đã qua.
Khi tái hòa nhập cộng đồng phải nghiêm chỉnh chấp hành chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, các quy định của địa phương.
Tích cực lao động, ra sức rèn luyện để trở thành người có ích cho gia đình và xã hội.
Phạm nhân đang chấp hành án phạt tù có đủ điều kiện tại trại giam kênh 7 thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng thuộc Bộ Công an.
Đóng quân trên địa bàn huyện An Biên và U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang cũng nhận được quyết định đặc xá nhân dịp Quốc khánh năm nay.
Tại buổi lễ, đại diện những phạm nhân được đặc xá này bày tỏ lòng biết ơn đối với chính sách nhân đạo, khoan hồng của Đảng, Nhà nước và hứa phấn đấu trở thành người tốt, công dân có ích cho xã hội.
Theo quyết định của Chủ tịch nước, trong đợt đặc xá này, tại tỉnh Khánh Hòa có hai phạm nhân đủ điều kiện được hưởng đặc xá đang chấp hành án phạt tù tại trại tạm giam Công an tỉnh và cơ quan thi hành án hình sự Công an thành phố Nha Trang.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Công an thành phố Nha Trang và giám thị trại giam Công an tỉnh Khánh Hòa chúc mừng các phạm nhân được đặc xá lần này, đồng thời nhấn mạnh những người được đặc xá phải thấy được sự khoan hồng, nhân đạo của Đảng và Nhà nước, từ đó thực sự ăn năn hối cải, nhanh chóng hòa nhập sớm với cộng đồng và trở thành công dân có ích cho xã hội.
Tại buổi lễ tổ chức tại Công an tỉnh Hà Nam, lãnh đạo Công an tỉnh đã trao quyết định đặc xá của Chủ tịch nước và thẻ căn cước công dân cho 9 phạm nhân đang chấp hành án tại trại tạm giam Công an tỉnh.
Đây là những phạm nhân chấp hành tốt quy chế nội quy trại tạm giam, tích cực học tập lao động, trong quá trình chấp hành hình phạt tù đều được xếp loại cải tạo từ khá trở lên.
Thưa quý vị, trong 4 ngày nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, trong khi mọi người được về quê thăm gia đình.
Hay đi du lịch thì các cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương vẫn phải ứng trực để thực hiện nhiệm vụ.
Thậm chí là có những địa phương cán bộ chiến sĩ vẫn miệt mài ngày đêm đến tận nhà cấp căn cước công dân gắn chip cho người dân.
Phản ánh trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Bà Ngô Thị Rừng, 67 tuổi, ở tổ dân phố Phần Thất, phường Phổ Quang, thị xã Đức Phổ, vô cùng vui mừng khi công an thị xã Đức Phổ đến tận nhà làm căn cước công dân cho bà.
Do bị bại liệt không thể đi lại nên bà Dửng và.
Gia đình nghĩ sẽ không làm được căn cước công dân.
Ông Huỳnh Văn Lượng ở tổ dân phố Phần Thất, phường Phổ Quang có cả cha mẹ bị già yếu, bệnh tật nên không thể đến trụ sở Ủy ban nhân dân phường làm căn cước.
Công an thị xã Đức Phổ đã đến tận nhà làm căn cước công dân cho hai vợ chồng.
Có căn cước giúp cho hai vợ chồng thực hiện bảo.